Ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam. Hà Nội, số ca nhiễm tăng cao, F0 đang loay hoay tự điều trị tại nhà. Số ca nhiễm Covid-19 không ngừng tăng, lại lo thiếu oxy ở phía Nam. Người tự xưng tôi là ban chỉ đạo quận 7 kêu oan. Australia lần đầu ghi nhận hơn 11.000 ca Covid-19 một ngày.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lâm sàng, được các bác sĩ chẩn đoán là ca Covid-19 không triệu chứng, nguy cơ thấp. Vào chiều ngày 28 tháng 12, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội cho biết.
Bệnh viện KVHM, người nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Hiện có sức khỏe ổn định, chưa biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Các bác sĩ chẩn đoán đây là ca Covid-19 không triệu chứng, nguy cơ thấp.
Bệnh nhân được cách ly tại phòng riêng biệt và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Bệnh viện 108 thông tin.
Trước đó vào ngày 19 tháng 12, Bệnh viện 108 tiếp nhận một ca covid mười chín.
Là hành khách trên chuyến bay Bamboo Airways.
9028 từ Anh về Việt Nam.
Người này tên là KVHM, có xét nghiệm test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 tại sân bay.
Ngay sau đó, hành khách được vận chuyển bằng xe chuyên dụng từ sân bay.
Về khu cách ly của bệnh viện, xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT-PCR.
Cho kết quả dương tính ct một.
Với yếu tố dịch tễ trở về từ Anh Quốc vào ngày 20 tháng 12.
Bệnh viện 108 đã tiến hành giải trình tự gen SARS-CoV-2.
Nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới.
Sử dụng công nghệ Oxford Nanopore ONT, kết quả là nghi ngờ nhiễm biến thể Omicron.
Đây là trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron ghi nhận tại nước ta từ người nhập cảnh.
Đã được cách ly, quản lý kịp thời ngay từ khi nhập cảnh.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình, cũng như sự biến chủng mới Omicron tại Việt Nam.
Bộ Y tế khuyến cáo.
Người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và tiêm chủng đầy đủ.
Sau khi phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Qua truy xét, cơ quan chức năng đã xác định có bốn người ở Nghệ An.
Đi chung chuyến bay với ca nhiễm Omicron đầu tiên ở Việt Nam.
Cụ thể, hai trường hợp được xác định ở thành phố Vinh, một trường hợp ở huyện Yên Thành.
Một trường hợp ở huyện Quỳnh Lưu. Những trường hợp trên đã hoàn thành cách ly.
Tại FLC Thanh Hóa, về địa phương vào ngày 26 tháng 12 vừa qua.
Cả bốn trường hợp đang thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, hiện cả bốn trường hợp sức khỏe đều ổn định.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi tình hình Covid-19.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vô cùng căng thẳng.
Với số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Theo đó, hơn 10.000 trong số hơn 20.000 người mắc COVID-19.
Đang được điều trị tại nhà đã sang sẻ cho các khu điều trị của các bệnh viện Hà Nội.
Tuy nhiên, thực tế là rất nhiều F tự điều trị tại nhà đang loay hoay.
Không biết phải xoay sở thế nào và làm thế nào để F điều trị tại nhà hiệu quả.
Không chuyển nặng là vấn đề đang được đặt ra.
Qua 4 đợt dịch Covid-19, tòa CT3C khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt.
Quận Hoàng Mai luôn giữ vững bức tường thành là vùng xanh phòng chống dịch.
Tuy nhiên, khi diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố ngày càng phức tạp.
Điểm dân cư này đã xuất hiện nhiều ca F chỉ trong vài ngày.
Theo phản ánh của các trường hợp F tại đây, từ ngày được xác định là F.
Ngày 21 tháng 12, đến nay chưa nhận được thuốc điều trị và hàng ngày phải tự điều trị tại nhà.
Với dân số gần 90.000 nhân khẩu, Hoàng Liệt không chỉ là phường đông dân nhất.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội mà còn nằm trong top phường có dân số nhiều nhất nhì thành phố.
Mặc dù quân số trạm y tế phường tăng cường lên 11 người.
Cao nhất quận vẫn không thể đảm đương nổi khối lượng công việc ở đây.
Nhất là trong những ngày này.
Quận Hoàng Mai luôn có số ca F ghi nhận mỗi ngày cao nhất thành phố.
Hằng ngày tại trạm y tế, cán bộ nhân viên y tế của trạm phải bận từ sáng đến đêm.
Ông Tạ Quốc Thái, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, khi ông đang xuống địa bàn.
Ông cho biết, dân số đông nhưng trạm y tế phường chỉ có 11 cán bộ nhân viên y tế nên công việc quá tải.
Phường Hoàng Liệt cũng đã thành lập các tổ hỗ trợ điều trị cho f.
Ông Thái cho biết thêm sẽ kiểm tra các sự phối hợp giữa trạm y tế với các lực lượng liên quan cũng như.
Thuốc trong kho có còn hay không.
Ngay khi có ca F0 xuất hiện đến nay, y tế phường Hoàng Liệt đã xét nghiệm cho F1.
Và hai lần phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà.
Việc mua các nhu yếu phẩm hàng ngày và thuốc men cho các gia đình F.
Được tổ trưởng tổ bảo vệ, tổ trưởng tổ dân phố giúp đỡ.
Tuy nhiên, việc điều trị cho bệnh nhân là cấp bách.
Các trường hợp F mong muốn y tế phường sớm có thuốc và hướng dẫn điều trị cụ thể cho bệnh nhân.
Ngoài ra, khi xét nghiệm cho các trường hợp F1 cần xét nghiệm RT PCR khẳng định lại.
Cho các trường hợp F được phát hiện qua test nhanh để tránh sai sót.
Cũng là địa bàn nóng, quận Đống Đa có nhiều F được điều trị tại nhà.
Trưởng trạm y tế phường Trung Phụng, quận Đống Đa, Nguyễn Thị Phương Thúy cho biết.
Trạm y tế có 7 cán bộ, nhân viên quản lý, điều trị tại nhà cho 300 trường hợp f.
Một nhân viên y tế phải trực 24 tiếng, tiếp nhận thông tin từ hai điện thoại di động và cố định.
Thực tế hiện nay.
Ở một số phường trên địa bàn thủ đô đã triển khai hiệu quả mô hình.
Các tổ phản ứng nhanh, hỗ trợ các trường hợp F không thể nhẹ điều trị, cách ly tại nhà.
Và trạm y tế lưu động nhờ sự phân công rõ người rõ việc.
Hiện nay, số ca mắc Covid-19 không ngừng tăng.
Bộ Công Thương cho biết tình trạng thiếu oxy xảy ra ở các tỉnh thành phía Nam.
Đặc biệt là Tây Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh đang gặp khó khăn về nguồn cung oxy.
Theo các số liệu thống kê sơ bộ, bình quân mỗi ngày tổng nhu cầu oxy cho điều trị covid mười chín.
Tại các tỉnh thành phía Nam khoảng trên 400 tấn.
Trong đó nhu cầu tại thành phố Hồ Chí Minh là khoảng trên 100 tấn.
Các tỉnh khác mỗi tỉnh khoảng 50 tấn.
Bộ Công Thương cho biết, trong điều kiện bình thường, oxy chủ yếu được sử dụng cho mục đích công nghiệp.
Trong khi hiện tại, nhiều cơ sở nhà máy, trạm nạp chủ yếu nằm sát.
Và cung ứng trực tiếp bằng đường ống cho các nhà máy công nghiệp.
Do đó, khi nền kinh tế đang vận hành trở lại.
Trong lúc dịch bệnh đang có diễn biến lan rộng phức tạp.
Nhu cầu oxy cho điều trị tăng nhanh, đột biến.
Cùng áp lực từ việc sản xuất kinh doanh theo các đơn hàng, hợp đồng kinh tế đã ràng buộc.
Tình trạng trên gây khó khăn lớn cho các đơn vị sản xuất, cung ứng và sử dụng oxy.
Bởi vậy, Bộ Công Thương đã trực tiếp liên hệ với các công ty sản xuất.
Vận chuyển để điều phối việc cung cấp oxy lỏng.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên hơi kỹ nghệ que hàng.
Đơn vị thành viên thuộc Tập đoàn Hóa chất Việt Nam cũng đã cam kết dừng toàn bộ.
Việc cung cấp oxy lỏng của các lĩnh vực khác để cung cấp cho y tế với sản lượng 115 tấn một ngày.
Theo kế hoạch, ngày 28 tháng 12 năm 2021 sẽ có khoảng 50 tấn oxy được vận chuyển.
Từ miền Bắc chi viện tới thành phố Hồ Chí Minh để phân phối cho các bệnh viện.
Trong bối cảnh này, để đảm bảo cung ứng kịp thời cho các tỉnh phía Nam.
Bộ Công Thương kêu gọi doanh nghiệp ưu tiên cung ứng tối đa oxy cho mục đích y tế.
Để đảm bảo hướng tới mục tiêu cung ứng 500 tấn một ngày.
Đồng thời kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an, Bộ Khoa học Công nghệ.
Phối hợp để công tác vận chuyển được thông suốt, nhanh nhất.
Nhìn nhận việc vận chuyển giữa các vùng, miền chỉ là một trong các giải pháp tạm thời.
Ông Nguyễn Văn Thanh, Cục trưởng Cục Hóa chất Bộ Công Thương cho biết.
Về lâu dài, Bộ Công Thương sẽ phối hợp với Bộ Y tế và các địa phương.
Để nắm bắt sát hơn nhu cầu sử dụng, thống nhất chủ động giải pháp.
Đảm bảo nguồn cung oxy cho các cơ sở y tế.
Ngoài ra, bộ này cũng sẽ chỉ đạo hỗ trợ các đơn vị sản xuất sớm.
Đưa các dự án đang xây dựng vào hoạt động, xây dựng phương án đẩy mạnh sản xuất.
Tối đa oxy y tế theo công suất cho phép, xây dựng điều tiết phương án vận chuyển.
Hợp lý trong và các địa phương lân cận.
Liên quan tới tình hình dịch Covid-19 tại tỉnh Sơn La, trong 2 ngày qua.
Địa bàn tỉnh ghi nhận thêm hàng trăm trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có nhiều ca mắc tại cộng đồng.
Đáng chú ý, địa điểm du lịch nổi tiếng tại Sơn La là nông trường Mộc Châu.
Đã chuyển sang màu đỏ, nguy cơ rất cao trong phòng chống dịch.
Cụ thể, tỉnh Sơn La cùng 12 huyện, thành phố và 184 xã phường thị trấn ở cấp độ 1.
Các xã Mường Do, Huy Thượng, Tường Phù huyện Phù Yên, Tú Nang, Chiềng Tương huyện Yên Châu.
Chiên Hát, Chiên Khừa, Đông Sang, thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, Tạ Bú.
Chiềng Hoa huyện Mường La, Chiềng En huyện Sông Mã, Lóng Luông, Mường Tè huyện Vân Hồ.
Và hai phường của thành phố Sơn La là Chiềng Sinh và Chiềng Cơi ở cấp độ dịch 2.
Hai xã Mường Bang huyện Phù Yên và Vân Hồ huyện Vân Hồ ở cấp độ dịch 3.
Thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu và Nà Bó, huyện Mai Sơn ở cấp độ dịch 4.
Màu đỏ nguy cơ rất cao.
Theo CDC Sơn La, từ ngày 5 tháng 10 đến ngày 28 tháng 12, Sơn La đã phát hiện 703 trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2 là công dân trở về từ các địa phương lây nhiễm thứ phát tại cộng đồng.
mười bốn hai trăm sáu mươi bảy người được theo dõi cách ly theo dõi sức khỏe
Đáng chú ý, trong các ngày 26, 27 và 28 tháng 12, tỉnh Sơn La ghi nhận thêm hàng trăm trường hợp F0.
Trong đó có nhiều ca mắc tại cộng đồng.
Để kịp thời ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh, các địa phương trong tỉnh Sơn La hiện đang khẩn trương.
Truy vết những trường hợp tiếp xúc gần với các F0, khoanh vùng các điểm có nguy cơ cao, cùng với đó là.
Khai lấy mẫu xét nghiệm diện rộng để xác định nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Tiếp tục bản tin, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị thông tin.
Người tự xưng là tôi là ban chỉ đạo quận 7, kháng cáo kêu oan và cho rằng hành vi bản thân gây ra có sai.
Nhưng đó không phải là hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 28 tháng 12 vừa qua, ông Hồ Hữu Nhân, bị cáo trong vụ án chống người thi hành công vụ.
Ở quận 7 tp Hcm đã gửi đơn kháng cáo kêu oan lên Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Cụ thể, ông Nhân kháng cáo bản án hình sự sơ thẩm do Tòa án Nhân dân quận 7 ban hành.
Xử phạt ông 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Ông Hồ Hữu Nhân cho rằng hành vi của ông có sai.
Nhưng đó không phải là hành vi chống người thi hành công vụ như tòa sơ thẩm quy kết.
Theo ông Nhân, hành động của ông chỉ diễn ra chưa đầy 2 phút, đoạn video ghi lại là 1 phút 49.
Ông không xô đẩy, va chạm hay dùng vũ lực với nhân viên siêu thị.
Lúc sự việc xảy ra, ông Nhân không nghĩ nhân viên siêu thị là người thi hành công vụ.
Bởi vì siêu thị là đơn vị kinh doanh của thành phần kinh tế tư nhân.
Ông Nhân thừa nhận bản thân có vi phạm chỉ thị về phòng chống dịch covid mười chín.
Về quy định giãn cách, tuy nhiên, sai phạm này thuộc trường hợp vi phạm hành chính.
Theo bản án sơ thẩm, vào chiều 29 tháng 8, bị cáo Hồ Hữu Nhân chở vợ đến siêu thị.
Aeon Mall City Mart tại phường Tân Phong, quận 7. Đến gần siêu thị, bị cáo dừng xe.
Và đưa thẻ công vụ ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín quận 7 cho vợ.
Để vào siêu thị.
Nhân viên siêu thị hướng dẫn vợ bị cáo đặt hàng trực tuyến vì siêu thị không bán hàng trực tiếp.
Khi nhận cuộc gọi của vợ kêu vào giải quyết, bị cáo liền đến trước siêu thị.
Nghe nhân viên kiểm soát nội bộ trình bày rằng siêu thị đang cần đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, bị cáo rút thẻ thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Covid-19 quận 7 ra và quát tháo, đòi gọi công an xử lý nhân viên siêu thị.
Từ cáo buộc trên, Tòa án Nhân dân quận 7 phạt người tự xưng.
Tôi là ban chỉ đạo quận 7 6 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Chuyển sang tin tức Covid-19 trên thế giới.
Dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục lây lan nhanh tại Australia và hôm nay nước này lần đầu tiên.
Ghi nhận hơn 11.000 ca mắc trong một ngày, khi số ca mắc tại một số bang liên tục lập kỷ lục mới.
Vào ngày 28 tháng 12, Australia đã ghi nhận tổng cộng 11.264 ca mắc COVID-19 mới.
Con số cao nhất tính từ khi dịch bệnh bùng phát cho đến nay.
Ngoại trừ duy nhất một bang là Tây Australia không ghi nhận ca mắc mới.
Thì tất cả 7 bang và vùng lãnh thổ còn lại của nước này đều phát hiện ca lây nhiễm.
Tại hai bang đông dân nhất là New South Wales và Victoria, số ca nhiễm trong 24 giờ qua lần lượt.
Được ghi nhận là gần 6.100 trường hợp và hơn 2.700 trường hợp.
Trong đó riêng tại bang đông dân nhất là New South Wales, số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Kèm theo nhu cầu xét nghiệm để được đi du lịch trong kỳ nghỉ đang gây quá tải cho các cơ sở xét nghiệm.
Dẫn đến hơn 1.000 trường hợp được thông báo là có kết quả âm tính, trong khi trên thực tế là dương tính.
Nhằm giảm bớt sức ép cho các cơ sở xét nghiệm, chính quyền bang đã quyết định rút ngắn thời gian.
Cách ly từ 2 tuần xuống còn 7 ngày đối với các nhân viên y tế mắc covid mười chín.
Để những người này sớm trở lại làm việc.
Trong đó, bang Queensland, Nam Australia và vùng lãnh thổ thủ đô Canberra đều ghi nhận.
Số ca mắc Covid-19 kỷ lục với các con số lần lượt là.
Và 252 trường hợp. Đứng trước nguy cơ quá tải đối với các cơ sở xét nghiệm.
Chính quyền tại đây đã phải mở thêm trung tâm xét nghiệm, đồng thời một số địa điểm đã từ chối.
Lấy mẫu đối với những người không phải là F1 hoặc không có triệu chứng nhiễm bệnh.
Tuy có số ca mắc mới liên tục tăng cao, nhưng Australia hiện không áp dụng các biện pháp phong.
Tỏa cứng rắn, người dân vẫn đang tận hưởng kỳ nghỉ Giáng sinh với việc đi mua sắm nhân dịp.
Đại hạ giá cuối năm trong điều kiện bình thường mới. Australia hiện đang là nước có tỷ lệ tiêm.
Chủng ở mức cao với hơn 91% người dân từ 16 tuổi trở lên đã tiêm đầy đủ, gần 73% trẻ em.
Từ 12 đến 15 tuổi đã tiêm hai mũi vaccine và hơn 2,1 triệu người đã tiêm mũi vaccine thứ ba.
Quý vị thân mến, liên quan đến biến thể Omicron, Ấn Độ vừa thông tin rằng 90% bệnh nhân nhiễm.
Omicron nhập viện không có triệu chứng và tự phục hồi. Đây là thông tin từ một bệnh viện.
Điều trị COVID-19 Ấn Độ mang lại hy vọng cho không chỉ đất nước đã điêu đứng.
Vì làn sóng dịch trước này. Thông tin tích cực trên đến từ bệnh viện điều trị cho toàn bộ các.
Bệnh nhân nhiễm Omicron ở thủ đô New Delhi, Ấn Độ. Tiến sĩ Suresh Kumar, giám đốc chuyên môn.
Bệnh viện Lok Nayak Jai Prakash, Ấn Độ chia sẻ, 90% bệnh nhân nhiễm Omicron không có triệu chứng.
Và tự hồi phục mà không cần thuốc hay bất cứ sự điều trị nào. Ông Kumar cho biết thêm, trong số
Bệnh nhân nhiễm Omicron đang điều trị, 40 bệnh nhân đã khỏi bệnh.
Và ra viện, trong khi những người còn lại có triệu chứng nhẹ và không cần chăm sóc đặc biệt nào.
Cũng theo ông Suresh Kumar, một số bệnh nhân có triệu chứng như sốt, ngứa họng, đau người và tiêu.
Chảy, không bệnh nhân nào cần thuốc steroid, thở oxy hay thuốc kháng virus Remdesivir.
Thủ đô New Delhi hiện đang là nơi có số ca mắc biến chủng Omicron cao thứ hai tại Ấn Độ.
Sau bang Maharashtra. Do đó, có khả năng chính quyền địa phương sẽ tiếp tục lệnh giới nghiêm.
Ban đêm để chặn đà lây lan của Omicron. Tiếp tục thông tin về biến thể Omicron.
Hiện nay có nhiều nghiên cứu cho thấy rằng biến thể mới này gây bệnh nhẹ và khả năng tự phục hồi cao.
Theo đó, dữ liệu đầy hứa hẹn từ Nam Phi, nơi đầu tiên báo cáo các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Trên thế giới cũng cho thấy làn sóng Covid-19 do biến thể siêu lây lan từ nước này đang mờ dần.
Chỉ sau một tháng. Nam Phi đã trở thành điểm nóng của biến thể mới Omicron khi chứng kiến sự gia tăng nhanh chóng.
Của các ca nhiễm COVID-19 vào cuối tháng 11 năm 2021. Thời điểm nước này báo cáo các ca nhiễm biến thể.
Mới đầu tiên đến giữa tháng này. Tại thời điểm đó, số ca nhiễm mới của Nam Phi tăng từ 670 lên 11.800 ca.
Mỗi ngày, tăng 1.800% trong khoảng thời gian chỉ sau 2 tuần. Tuy nhiên, trong thời gian gần đây,
Tỷ lệ người mắc bệnh ở Nam Phi dường như đã chững lại. Số ca đạt đỉnh trên toàn quốc là 26.976 ca.
Vào ngày 15 tháng 12 và sau đó liên tiếp giảm dần. Số liệu từ Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nam Phi.
NICD cho thấy số ca mắc mới đã giảm 23% trong 7 ngày qua, sau khi giảm 14% so với một tuần trước đó.
Trong khi các chuyên gia đã lo ngại rằng một làn sóng nhập viện chết người sẽ theo sau sự gia.
Tăng của các ca bệnh, tỷ lệ nhập viện ở Nam Phi lại thấp hơn so với những đợt trước đây.
Trong vài ngày qua, số ca nhập viện dường như cũng chững lại ở mức chỉ dưới 400 ca một ngày.
So với mức cao 2.000 ca khi Delta là dòng trội tại đây. Số ca tử vong tại Nam Phi do Omicron.
Chưa vượt quá 100 ca một ngày, cũng chỉ là một phần nhỏ so với 600 ca một ngày trong làn sóng Delta.
Một số chuyên gia, chẳng hạn như Chris Whitty, cựu cố vấn cấp cao của chính phủ Anh nhận định rằng.
Số lượng bệnh nhân thấp trong làn sóng Omicron siêu lây lan này có thể là do dân số của Nam Phi trẻ.
Hơn, ít có nguy cơ mắc bệnh COVID-19 nặng hơn. Nam Phi cũng có mức độ miễn dịch cao đối với các trường.
Hợp nhiễm trùng COVID-19 trong quá khứ. Theo một số ước tính, hơn 50% dân số có kháng thể.
COVID-19 từ một lần nhiễm virus vào mùa hè năm nay. Nhìn chung, các kháng thể từ lần lây nhiễm.
Virus trước có thể bảo vệ người nhiễm khỏi bệnh nặng. Thêm vào đó, theo Our World in Data, khoảng 30.
Người Nam Phi đã được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19. Tất cả dấu hiệu cho thấy một.
Hồi kết, chúng tôi đã vượt qua đỉnh làn sóng dịch ở Gauteng, tâm chấn của làn sóng Omicron ở Nam Phi.
Tiến sĩ Michelle Groome, nhà khoa học Nam Phi nói và gọi đây là dấu hiệu lạc quan về xu hướng giảm.
Số ca bệnh. Biến thể Omicron vẫn là mối lo ngại với các nước trên thế giới khi mà tốc độ lây lan.
Của biến thể này là vô cùng nhanh. Tuy nhiên, nhiều nghiên cứu đã cho thấy Omicron lây lan nhanh.
Nhưng không gây bệnh nặng. Tình hình sức khỏe của các ca mắc Omicron đầu tiên tại Việt Nam hiện.
Cũng đang ổn định, chưa có triệu chứng gì và được chẩn đoán là nguy cơ thấp.
Mặc dù vậy, quý vị cũng không nên chủ quan lơ là và cần phải cẩn trọng hơn trong công tác phòng.
Chống dịch. Chúc quý vị có thật nhiều sức khỏe và tuân thủ quy định 5K và cập nhật những tin.
Tức mới nhất từ Bộ Y tế. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.